Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.422 ca. Như vậy, liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Việt Đức, tính từ ngày 30 tháng 9 đến 12 giờ ngày 7 tháng 10 đã ghi nhận tổng số 54 ca mắc, trong đó ghi nhận tại Hà Nội 42 ca, bao gồm 22 ca sinh sống tại Hà Nội và 20 ca là người các tỉnh khác đến chữa bệnh, chăm sóc người bệnh, và 12 ca mắc ghi nhận tại các tỉnh bao gồm Nam Định 7 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Hưng Yên 1 ca, Hải Dương 1 ca. Sau gần tháng rưỡi chi viện, sáng nay gần 200 chiến sĩ tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Cho người dân hơn một tháng qua sẽ trở về đơn vị ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Theo Phó Chủ tịch quận Bình Tân Nguyễn Thị Ngọc Dung, 560 quân nhân chi viện đã hỗ trợ 10 phường.
Ở địa bàn phát hơn 242.000 túi an sinh cho người dân, chăm sóc hơn 20.000 f tại nhà.
Trong cao điểm chống dịch, chính sự tận tình của quân nhân đã góp công lớn giúp quận kiểm soát.
Được dịch bệnh. Cách đó 15 km, Ủy ban nhân dân phường 1 quận Bình Thạnh tặng những chiếc khăn rằn.
Cho gần 50 chiến sĩ sư đoàn 5 để tri ân khoảng thời gian giúp địa phương từ lúc vùng đỏ.
Đến khi chuyển thành vùng xanh. Hơn một tháng qua, 780 quân nhân đã hỗ trợ quận từ trực chốt kiểm soát.
Cung cấp thức ăn cho đến vận hành 47 trạm y tế khám chữa bệnh cho f tại nhà.
Hôm 5 tháng 10, khoảng 1 phần tư số quân nhân hỗ trợ tại quận Gò Vấp trở về đơn vị.
Theo lãnh đạo ban chỉ huy quân sự quận, nơi này vẫn còn giữ gần 1.000 bộ đội để phân phát hơn 1.300 tấn gạo.
Từ kho dự trữ quốc gia, gói an sinh thứ ba cho người dân, lực lượng sẽ rời địa phương khi công tác này hoàn thành.
Còn tại thành phố Thủ Đức, khoảng 1.600 chiến sĩ chi viện từ 4 đơn vị gồm Sư đoàn 5, Học viện Quân y.
Cao đẳng Hải quân, Trung đoàn Gia Định dự kiến rút dần để tạm cách ly trước khi trở về đơn vị.
Việc rút quân diễn ra từ từ tùy tình hình kiểm soát dịch của địa phương.
Đại tá Nguyễn Thanh Phong, chính trị viên Ban Chỉ huy quân sự thành phố Thủ Đức cho hay.
Theo ông Phong, trong quá trình làm nhiệm vụ, khoảng 20 quân nhân bị nhiễm covid mười 19 xong đó khỏi bệnh.
Đại tá Nguyễn Tuấn Bảo, Phó Chính ủy Bộ Tư lệnh Tp hcm cho hay.
Các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng sẽ rút quân trước, còn các đơn vị thuộc quân khu 7 sẽ rút quân từ nay cho đến hết ngày 15 tháng 10.
Bộ đội sẽ rút lực lượng ở nơi đã kiểm soát dịch, còn khu vực nào chưa thì sẽ điều chỉnh quân số cho phù hợp.
Riêng lực lượng quân y dự kiến duy trì đến hết tháng 11.
Trong cao điểm đợt dịch thứ tư, quân đội đã huy động 34 quân nhân, hơn 98 dân quân tự vệ.
Cùng với 2.000 y bác sĩ và Học viện Quân y, chia làm 5 mũi đồng hành với tp hcm chống dịch từ ngày 23 tháng 8.
Trong đó, quân y đã tổ chức thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín tại 6 bệnh viện và cơ sở giã chiến.
Lực lượng này cũng đã triển khai 530 tổ quân y cơ động với 1.590 người làm nhiệm vụ chăm sóc.
Tư vấn sức khỏe, cấp cứu, chuyển viện cho f không triệu chứng nhẹ và không triệu chứng.
Bộ đội và dân quân tự vệ còn tham gia canh trực các chốt kiểm soát, giữ gìn trật tự, duy trì quy định phòng dịch.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an sinh, giúp dân tại khu vực phong tỏa, cách ly, vận chuyển hàng hóa, cứu trợ người khó khăn, yếu thế.
Ngoài ra thì hơn 400 quân nhân được chia thành 33 đội trên các quận huyện, thành phố Thủ Đức lo hồi sự, tiếp nhận, tạm thờ cúng.
Chuyển cho cốt người tử vong vì Covid-19 đến từng gia đình với tinh thần nghĩa tử là nghĩa tận.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, sáng nay, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một ca mắc là phụ nữ sau khi trở về từ tp hcm cùng chồng và hai con.
Cụ thể, bệnh nhân NTL, nữ sinh năm 1992, địa chỉ tại Văn Hoàng, Phú Xuyên.
Bệnh nhân về từ tp hcm ngày 4 tháng 9 đã được cách ly tập trung.
Ngày 21 tháng 9, bệnh nhân chuyển bệnh viện Đức Giang cách ly cùng chồng và hai con là F.
Được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Để hỗ trợ người dân về quê, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã chủ động phối hợp hướng dẫn.
Đưa người và phương tiện tới điểm cầu Trung Hà, về các tỉnh Tây Bắc theo hướng quốc lộ 1A, về các tỉnh phía Bắc và Đông Bắc.
Theo đó, tại chốt kiểm dịch số 1 quốc lộ 1A, huyện Phú Xuyên.
Người dân sẽ được phân loại theo nguyện vọng để lên xe buýt đưa về quê.
Tại đây, lực lượng y tế và lực lượng quân đội luôn tận tình để giúp người dân khai báo y tế.
Cũng như hỗ trợ đồ ăn cho người dân đi từ vùng dịch phía Nam về Hà Nội.
Ngoài ra, trong đêm các chiến sĩ cảnh sát giao thông cũng giúp đỡ người dân vận chuyển xe máy.
Về đến điểm tập kết tại điểm cầu Trung Hà về các tỉnh Tây Bắc và theo quốc lộ 1A về các tỉnh phía Bắc và Đông Bắc.
Sau khi ổn định vị trí, đội cảnh sát giao thông Hà Nội đã dẫn đoàn xe buýt chở người dân.
Từ các tỉnh phía Nam về quê qua địa bàn Hà Nội tới điểm cầu Trung Hà về các tỉnh Tây Bắc.
Và theo hướng quốc lộ 1A về các tỉnh phía Bắc và Đông Bắc.
Tại cuộc tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Mới đây, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết.
Việc mở cửa lại phải có lộ trình để kiểm soát và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo đó, ông Chu Ngọc Anh phân tích khi mở lại ngay vận tải hành khách hàng không.
Sẽ có 385 chuyến bay mỗi ngày trên toàn quốc, đến sân bay Nội Bài là 90 chuyến.
Tương ứng với số chuyến bay này là hàng chục nghìn hành khách từ khắp cả nước.
Dẫn đến nguy cơ rất lớn về dịch bệnh.
Trong khi đó, công suất của các khu cách ly tập trung trên địa bàn Hà Nội hiện là 110 người.
Nên có thể chỉ trong thời gian ngắn mở cửa trở lại hàng không và đường sắt.
Số người cần cách ly tập trung sẽ vượt năng lực của thành phố.
Theo đó, ông Trung Ngọc Anh cho hay, thành phố đã báo cáo trung ương và phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Thống nhất về lộ trình từng bước nới lỏng hoạt động giao thông vận tải.
Trong đó có hàng không và đường sắt để đảm bảo an toàn cho thủ đô.
Trước đó, hôm ngày 4 tháng 10, Hà Nội đề nghị Cục Hàng không Việt Nam chỉ tổ chức khai thác các đường bay.
Đi và đến sân bay Nội Bài nếu được sự thống nhất bằng văn bản với các thành phố và các địa phương lân cận.
Tính đến ngày 6 tháng 10, trong số 20 địa phương được lấy ý kiến về việc mở lại đường hàng không.
Cục đã tiếp nhận ý kiến của 13 tỉnh thành.
Trong số này, 6 địa phương thống nhất toàn bộ với kế hoạch gồm Điện Biên, Khánh Hòa, Phú Yên.
Bình Định, Thanh Hóa và Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bốn địa phương thống nhất từng phần kế hoạch bao gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắk, Nghệ An và Thừa Thiên Huế.
Ba địa phương chưa đồng tình thực hiện kế hoạch bao gồm Hà Nội, Hải Phòng và Gia Lai.
Theo một số chuyên gia, với vị trí quan trọng của sân bay Nội Bài.
Việc tiếp tục đóng cửa hàng không gây khó khăn cho kế hoạch mở lại đường bay nội địa trên toàn quốc.
Sau nhiều tháng đối mặt với dịch bệnh, số ca tăng cao mỗi ngày.
Mới đây, Bình Dương đã ghi nhận số ca thấp nhất trong hơn 2 tháng.
Giám đốc Sở Y tế Bình Dương Nguyễn Hồng Sương cho biết, trong ngày 6 tháng 10.
Tỉnh ghi nhận 852 ca mắc covid mười chín, nâng tổng số ca mắc mới trong toàn tỉnh lên 218.812 ca.
Theo ông Dương, mặc dù số ca nhiễm vẫn còn cao.
Nhưng đây là ngày có số ca nhiễm thấp nhất trong hơn 2 tháng qua ở Bình Dương.
Tính từ ngày 7 tháng 8.
Thời gian tới, ngành y tế Bình Dương đẩy mạnh triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Chủ yếu cho công nhân, người lao động để các nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp nhanh chóng phục hồi sản xuất.
Ngoài ra, theo ông Dương, số lượng vaccine hiện có của Bình Dương.
Chỉ đủ để tiêm cho khoảng 50 tổng số dân trên 18 tuổi.
Hiện Bình Dương đã tiêm được 2 396 832 liều.
Trên 3 386 200 liều vaccine được phân bổ.
Với 2 032 781 mũi một.
Và 364.
Với 176 đội tiêm chủng cố định và khoảng 100 đội lưu động.
Mỗi ngày ngành y tế Bình Dương có thể tiêm được từ 100 đến 150 liều vaccine.
Khi vaccine được cung cấp đầy đủ, dự kiến trong khoảng 20 đến 30 ngày.
Tỉnh sẽ hoàn thành tiêm đủ hai mũi vaccine cho toàn bộ người dân.
Người đứng đầu ngành y tế Bình Dương cho rằng.
Chiến lược của tỉnh vẫn là ưu tiên xét nghiệm diện rộng để sớm bóc tách f.
Đồng thời, tỉnh lên phương án xây dựng pháo đài nhà trọ để cách ly các f tại nhà.
và các khu nhà trọ, tránh lây lan trong cộng đồng.
Theo Giám đốc Sở Y tế Bình Dương, hiện số ca nhập viện ở tỉnh này đang giảm mạnh.
Chủ trương của tỉnh trong thời gian tới sẽ cho bệnh nhân cách ly tại nhà.
Tỉnh sẽ tổ chức hệ thống lại khu y tế.
Mỗi huyện thị sẽ lập một khu cách ly nhỏ, xây dựng bệnh viện chuyên điều trị covid mười chín.
Đặc biệt ưu tiên khu điều trị tầng 3 để giảm tỷ lệ tử vong.
Ngoài ra thì tỉnh lập thêm các trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp để chăm sóc f ngoài cộng đồng.
Do đó, trong thời gian tới, khi các đoàn chi viện rút bớt khỏi địa phương.
Ông Trương cho rằng đây không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam bị phong tỏa do liên quan đến một ca F0.
Cụ thể, trong ngày 28 tháng 9, sản phụ 27 tuổi ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi nhập viện sinh con.
Sản phụ sinh mổ bé gái nặng 3,2 kg, đi cùng chăm sóc sản phụ là bà ngoại 56 tuổi.
Kết quả test nhanh kháng nguyên của hai người trước khi vào bệnh viện âm tính.
Ngày 6 tháng 10, sản phụ làm thủ tục xuất viện.
Trước khi về, kết quả xét nghiệm của bà ngoại dương tính với ncov, không có triệu chứng.
Hai mẹ con sản phụ đều âm tính.
Đêm qua, toàn bộ nhân viên khoa phụ sản và nhi khoa cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Hôm nay chúng tôi sẽ cho làm xét nghiệm toàn viện.
Ông Đảo cho biết và nhận định khả năng trường hợp này mới bị nhiễm ở cộng đồng nơi mình sinh sống.
Khi vào viện test nhanh kháng nguyên không phát hiện được.
Theo đó, từ 19 h ngày 6 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam bị phong tỏa 3 ngày.
Khoảng 22 h 25 phút ngày 6 tháng 10, cả ngàn người dân từ phía Nam về quê trên hàng trăm xe máy.
Đã được cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng dẫn đoàn xuất phát để vào hầm đường bộ Hải Vân chạy ra Bắc.
Trước đó, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và công ty cổ phần đầu tư hạ tầng giao thông đèo Cả.
Đã thống nhất phương án sử dụng xe trung chuyển để miễn phí đưa người dân từ các tỉnh thành phía Nam về quê.
Qua hầm đường bộ Hải Vân từ ngày bảy tháng mười.
Tuy nhiên, phương án cho xe máy chạy trong hầm Hải Vân đã được thay đổi vào phút cuối.
Khi dòng người hồi hương bằng xe máy đi trong đêm mưa, vượt đèo Hải Vân rất nguy hiểm.
Theo đó, dòng người về quê bằng xe máy chạy trên đường tránh phía Nam hầm Hải Vân.
Vừa qua giao lộ với đường Tạ Quang Bửu, quận Liên Chiểu sẽ tập trung lại.
Sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đoàn chạy xuyên qua hầm Hải Vân với chiều dài hơn 6 km.
Khoảng 22 h 25 phút ngày 6 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông đã dẫn đoàn cả ngàn người với hàng trăm xe máy vào hầm.
chạy về hướng tỉnh Thừa Thiên Huế, đoàn xe máy của người dân đi sau xe dẫn đoàn.
Cuối đoàn, lực lượng chức năng bố trí xe của các đoàn từ thiện, xe cứu hỏa, xe cứu thương, xe phục vụ sửa chữa xe máy.
Ông Võ Ngọc Trung, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng Giao thông Đèo Cả cho biết.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử có việc xe máy chạy qua hầm, việc này khá nguy hiểm nên chúng tôi phải phối hợp.
Với cảnh sát giao thông Đà Nẵng để dẫn đoàn và các đoàn từ thiện nhằm hỗ trợ người dân nếu gặp sự cố.
Cũng theo ông Trung, hầm Hải Vân thiết kế không dành cho xe máy nên rất nguy hiểm khi qua hầm bằng phương tiện này.
Bà con hành lý rất nhiều, đặc biệt những cây xăng mọi người mang theo cũng không an toàn khi qua hầm.
Do vậy, phương án này là rất đặc biệt và phải đảm bảo an toàn là trên hết.
Thượng tá Đoàn Ngọc Minh Tuấn, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị đã huy động 5 xe, 20 cán bộ, chiến sĩ cùng với công an quận Liên Chiểu phối hợp dẫn đoàn xe của người dân qua hầm.
Trời miền Trung đang đổ mưa rầm rề, dưới màn mưa trắng xóa, những chiếc xe máy cũ kỹ vẫn nhẫn nại.
Quay bánh đưa những con người tha phương về lại cố hương. Trong cơn mưa lớn ấy, khiến ta xúc động bởi tình người hơn.
Trong đoàn người trở về từ tp hcm, Bình Dương và các tỉnh phía Nam có nhiều gia đình trẻ.
Các cháu bé được cha mẹ quấn áo mưa kín mít, ngồi lọt thỏm phía sau tà áo mưa.
Che trước đầu xe hay được kẹp giữa cha và mẹ. Để sẻ chia, những ngày này đi dọc miền Trung.
Sẽ thấy những tấm bảng có nội dung thấm đẫm tình người như nước uống, sữa, bánh mì, cháo.
Xúc miễn phí tặng bà con trên đường về quê.
Còn trên đỉnh đèo Hải Vân lạnh giá, hầu như tất cả các nhóm thiện nguyện của thành phố Đà Nẵng đều có mặt.
Dầm mưa túc trực đón từng đoàn người hồi hương từ các tỉnh phía Nam qua đây.
Một nhóm xếp sẵn những hộp súp, cơm gà nóng, nhóm khác treo áo mưa, khẩu trang.
Còn nhóm các bạn sinh viên khẩn trương sửa xe, thay lốp cho bà con.
Giữa cái giá lạnh nơi đỉnh đèo, tình người lan tỏa khiến không gian trở nên ấm áp hơn.
Tình người không đong đếm dường như đã giúp chặng đường về quê xa xôi trở nên gần hơn. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.